Thưa quý vị và các bạn, không chỉ chú trọng giữ nếp nhà sạch hay phủ xanh xóm làng bằng những khu vườn mẫu.
Những con đường với sắc màu của cỏ cây hoa lá.
Những năm gần đây, đi đến đâu chúng ta cũng cảm nhận được sự đổi thay trên mỗi ngõ xóm làng quê.
Từ miền Bắc đến miền Nam hay miền Trung đầy nắng gió.
Đây chính là kết quả sau gần 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chương trình đã từng bước làm thay đổi tư duy của người dân.
Từ phải xây dựng nông thôn mới thành cần xây dựng nông thôn mới.
Đây là những con đường được bê tông hóa với hai bên phủ hàng rào xanh mát.
Còn đây là những khu vườn cho thu nhập lên đến hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Gần 10 năm trước, cũng con đường này, cũng khu vườn này, cỏ mọc um tùm.
Các thửa ruộng thì chỗ cao chỗ thấp, vườn chỉ vài gốc na, gốc chuối.
Lúc đầu thì mà khai phá vườn thì rất là khó khăn.
Lúc đó đứng toàn là cỏ rồi thì cả cái thửa đứng chỗ cao chỗ thấp rất là khó.
Nhưng từ khi có cái chủ trương để mà xây.
Dựng là nông thôn mới, rồi thì là đổi cái ruộng vườn thành vườn mẫu, vườn để có thu nhập cao.
Nói chung là áp dụng khoa học kỹ thuật được cấp trên về họ hướng dẫn cho.
Khi đó nhà tôi làm là từ hồi trước là phải gánh tưới này, xách tưới này.
Nhưng dư là chỉ có bật điện thôi.
Cảm thấy đam mê mà vui lắm.

Và ngày hôm nay, Cẩm Xuyên như được khoác lên mình một bộ áo mới.
Mà bất cứ người con xa quê nào trở về.
Cũng thấy quê hương thật thân thương, gắn bó và muốn trở về.
Còn đây là đường bê tông dẫn vào.

Nậm Lạnh, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Ở vị trí lưng chừng núi lại có độ dốc cao nên để có một con đường là ước mơ của bà con đồng bào các dân tộc.
Giờ có đường, có điện, bà con đã tính kế sinh nhai lâu dài từ việc trồng và nuôi những cây con phục vụ cuộc sống hàng ngày.
Trước thì bản mình thì chưa được nông thôn mới thì bản thì dốc cao, thì đi lại thì khó khăn quá.
Nhưng mà bây giờ ấy thì nhà nước đã được hỗ trợ được nông thôn mới thì.
Nhà mình cũng là có một cây nhãn, cây xoài, có một mảnh vườn.
Nhưng mà mình thì hiến đất cho bản mình làm nông thôn mới đi lại mới thuận tiện.
Nếu như trước đây, tiêu chí môi trường là một tiêu chí.
Khó thực hiện bởi lượng rác thải từ các hộ gia đình chưa được xử lý.
Phân loại đúng cách gây ảnh hưởng đến môi trường sống.
Thì nay, bằng sự sáng tạo cũng như mong muốn xây dựng và làm đẹp quê hương.
Nhiều công nghệ xử lý rác thải do chính người dân chế tạo đã đem lại hiệu quả cao.
Góp phần cải thiện môi trường cũng như giảm lượng phân bón hóa học sử dụng.
Bản thân là người quê hương Xuân Trường mà mình lại làm cái thiết bị xử lý rác tại địa phương.
Khi mà huyện là đưa triển khai.
Nông thôn mới toàn huyện thì muốn là đưa 2 hecta nữa để tiếp tục chôn lấp cái bãi rác này.
Thì cái bãi rác này nó là một cái bãi rác quá tải sau 20 năm.
Thì mình mạnh dạn nhận để xin xử lý cái bãi rác này.
Và cải tạo cái bãi rác này để thành một cái khuôn viên, một cái công viên.
Các mô hình xử lý rác thải của tỉnh Nam Định đã là một trong những mô hình điểm.
Được nhiều địa phương trên cả nước đến tham quan và học hỏi kinh nghiệm.
Có thể nói.
Xây dựng nông thôn mới là chương trình bao trùm rộng khắp lên mọi mặt của đời sống kinh tế, văn hóa xã hội.
Chương trình đã huy động được sự tham gia của mọi tầng lớp xã hội.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Có 84,78% số hộ nông thôn hài lòng về xây dựng nông thôn mới, trong đó 25,.
Số hộ dân là rất hài lòng.
và năm mươi chín bảy mươi hai là hài lòng
Cả nước đã có 4.665 xã.
Chiếm 52,4% đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Và chương trình hoàn thành vượt 2,3.
So với mục tiêu 10 năm của Đảng, Quốc hội và Chính phủ giao.
Thưa quý vị, kết quả 10 năm xây dựng nông thôn mới.
Là những nền móng để phát triển nông thôn bền vững.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Nhiều tiêu chí trong Bộ Tiêu chí Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đã xuất hiện những điểm chưa phù hợp.
Và cần phải điều chỉnh.
do đó nền móng để phát triển nông thôn mới
Để phát triển mạnh mẽ nền nông nghiệp hiện đại.
Một vùng nông thôn đậm đà bản sắc Việt.
Trong đó vai trò chủ chốt là người nông dân.
Thời gian tới, chương trình nông thôn mới.
Sẽ phải có cách tiếp cận mới.
Đi vào chiều sâu và bảo đảm tính bền vững.
Sau gần 10 năm thực hiện chương trình nông thôn mới.
Đến nay chương trình đã bộc lộ nhiều hạn chế.
Trong phát triển kinh tế nông nghiệp, nông thôn.
Như sự chênh lệch giữa các vùng miền vẫn còn lớn.
Nhiều nét đẹp văn hóa mờ nhạt.
Và an ninh trật tự ở nông thôn chưa ổn định. Nhà dân cư thì rõ ràng khu vực miền núi thì cái tập quán người đồng bào là ở nhà sàn, nhà rông. Nếu chúng ta đưa cái bộ tiêu chí chúng ta vào đó mà nó chưa phù hợp thì nó cũng không ổn. Nhà chúng ta ở dưới này là nhà cứng hóa cấp 4, nhà vân vân thì tốt. Nhưng nếu chúng ta tính ra giá trị chưa.
Để khắc phục những tồn tại hạn chế nêu trên.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Thời gian tới cần phát huy cao nhất tính sáng tạo.
Và vai trò chủ thể của người dân.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Ngoài ra cũng cần tập trung vào tiêu chí môi trường.
Và gìn giữ nét đẹp văn hóa của làng quê Việt Nam.

Cơ sở hạ tầng chúng ta cần phải xem xét linh hoạt, mềm dẻo và trên cơ sở chúng ta vận dụng nó phù hợp với cái cảnh quan và môi trường nông thôn. Bản chất của xây dựng nông thôn mới chính là tái cơ cấu nông nghiệp, nông thôn.
Để thúc đẩy sản xuất.
Do đó, cần tận dụng khoa học công nghệ.
Tận dụng những thành tựu ban đầu.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngoài ra cũng cần hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách.
Để phát huy tốt nhất các nguồn lực.
Từ các thành phần kinh tế xã hội.
Và sức mạnh của chính người dân.
Vẫn tiếp tục coi nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Là thế mạnh, là còn rất nhiều dư địa.
Là lợi thế trong tiến trình phát triển và hội nhập.
Chắc chắn dư địa này còn lớn lắm.
Các địa phương phải đi tiên phong.
Để phát triển một nền nông nghiệp hiện đại.
Đặc thù xây dựng một vùng nông thôn.
Xanh, sạch, đẹp và bản sắc.
Trong giai đoạn mới, xây dựng nông thôn mới.
Cần gắn chặt với việc đẩy mạnh cơ cấu.
Lại ngành nông nghiệp và đổi mới mô hình tăng trưởng.
Tạo đột phá trong phát triển công nghiệp và dịch vụ nông thôn.
Để phát huy lợi thế của nông nghiệp.
Và tạo việc làm ổn định, bền vững cho cư dân nông thôn.